Chiều 20 tháng 10 tại cảng chi đội kiểm ngư số 3, xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Quân chủng Hải quân tiến hành bàn giao 83 ngư dân và hai thi thể ngư dân bị nạn trên biển cho biên phòng và các cơ quan chức năng của địa phương theo quy định.
Đúng 13 giờ 50 phút chiều nay ngày 20 tháng 10, tàu 467 thuộc Quân chủng Hải quân đã đưa 83 ngư dân.
Trong đó có 78 ngư dân của hai tàu gặp nạn, 5 ngư dân tham gia cứu nạn xin trở về đất liền và hai thi thể ngư dân bị nạn trên biển.
Về đến cảng Chi, đội kiểm ngư số 3 thuộc xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Ngay lập tức các ngư dân được kiểm tra sức khỏe và bàn giao lại cho các cơ quan chức năng của địa phương.
Riêng hai thi thể ngư dân tử vong bàn giao lại cho gia đình để về nhà lo hậu sự.
Tại buổi bàn giao, lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cùng các cơ quan ban ngành địa phương và quân chủng hải quân đã trao hơn 100 triệu đồng cho các gia đình ngư dân gặp nạn.
Huyện Núi Thành cũng trích nguồn ngân sách theo quy định hỗ trợ mỗi trường hợp ngư dân tử vong 18 triệu đồng.
Hỗ trợ các hộ dân có ngư dân, thuyền viên bị nạn 5 triệu đồng mỗi người, sử dụng quỹ phòng chống thiên tai hỗ trợ thêm mỗi ngư dân thêm 1 triệu đồng.